Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, sau khi đi vào Biển Đông, áp thấp nhiệt đới vẫn đang mạnh lên.
Trong hôm nay nó sẽ mạnh lên thành bão.
Đến 13 giờ chiều nay, vị trí tâm bão cách đảo Song Tử Tây khoảng 100 km về phía tây bắc.
Cường độ bão mạnh ở mức cấp 8, giật cấp 10.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 giờ ngày mai, vị trí tâm bão ở ngay trên vùng biển các tỉnh từ Phú Yên cho đến Ninh Thuận.
Cường độ bão mạnh ở mức cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km và đi sâu vào đất liền.
Suy yếu thành vùng áp thấp trên khu vực phía đông Campuchia.
Ở khu vực giữa Biển Đông có mưa bão, gió mạnh dần lên mức cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 10 khiến cho biển động mạnh.
Vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi, Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang.
Vịnh Thái Lan và khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Và vùng biển phía nam của Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Ngoài ra do ảnh hưởng của khối không khí lạnh tăng cường.
Nên trong ngày và đêm nay ở Vịnh Bắc Bộ và vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Có gió đông bắc mạnh ở mức cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7 khiến cho biển động.
Sóng biển cao từ 1,50 m đến 3 m.
Khu vực Bắc Biển Đông có gió Đông Bắc mạnh ở mức cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Khiến cho biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Vùng biển từ Bình Định đến Ninh Thuận, Bình Thuận đến Cà Mau và vùng biển phía Tây.
Của khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía tây của huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8 khiến cho biển động.
Sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét.
Từ chiều và tối nay ở miền Trung, khu vực các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trời chuyển nhiều mây hơn và có mưa, càng về tối và đêm mưa càng nặng hạt.
Và bắt đầu xuất hiện mưa vừa, thậm chí là cả mưa to.
Tối và đêm nay ở Tây Nguyên cũng có mưa rào và rông từ giải rác đến nhiều nơi.
Trong đó khu vực các tỉnh như Con Tum, Gia Lai hay Đắk Lắc sẽ là những vùng.
Có khả năng xảy ra mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Dự báo đợt mưa lớn này sẽ kéo dài đến hết ngày 12 tháng 11, với tâm mưa là ở các tỉnh.
Từ Quảng Trị trở vào cho đến Ninh Thuận và hầu khắp các tỉnh Tây Nguyên.
Với lượng mưa nhiều nơi lên tới 300 cho đến 400 mm, có nơi trên 700 mm.
Vì thế nguy cơ cao sẽ xuất hiện lũ quét và sạt lở đất cũng như nguy cơ ngập úng.
Hay lũ lớn ở một loạt các sông.
Đối với các tỉnh Nam Bộ, trong đêm nay và ngày mai, khu vực này chỉ có mưa rào.
Và rông rải rác về chiều tối, ban ngày trời vẫn có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở Nam Bộ vẫn từ 30 cho đến 32 độ.
Trong khi đó ở miền Bắc vẫn đang chịu sự chi phối của khối không khí lạnh.
Đang liên tục được tăng cường xuống nước ta.
Vì thế thời tiết tiếp tục duy trì trạng thái ít mưa, ngày nắng trời khô.
Ban ngày nhiệt độ tăng cao, phổ biến từ 27 cho đến 30 độ.
Nhưng đến đêm nhiệt độ thấp nhất ban đêm hầu như dưới 20 độ.
Thậm chí ở khu vực vùng núi và trung du phía Bắc nhiều nơi nhiệt độ giảm xuống.
Chỉ còn từ 15 cho đến 17 độ nên trời khá là rét.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.